Cũng trong chiều qua, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn thực hiện chỉ thị 16.
Nhưng hai nam thanh niên vẫn ra ngoài kênh rạch bắt cá, hậu quả là làm một người chết đuối.
Theo thông tin ban đầu, hai thanh niên đi bắt cá tại rạch Tư Dinh, đường Lê Văn Lương.
Khu phố 1 phường Tân Phong, quận 7.
Trong lúc bắt cá, cả hai quyết định bơi qua rạch.
Khi đến giữa thì bất ngờ một thanh niên đuối nước chìm và mất tích.
Năm thanh niên còn lại bơi qua bờ an toàn rồi gọi điện báo công an địa phương.
Trung tâm thông tin chỉ huy thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố.
Nhận tin báo liền điều động lực lượng cứu nạn cứu hộ và hai xe chuyên dụng tới hiện trường.
Sau đó lực lượng này đã tìm thấy nạn nhân.
Xác định thanh niên này sinh năm 2006, tạm trú tại phường Tân Hưng, quận 7.
Ngay trong thời gian dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhưng hai người này vẫn bất chấp chỉ thị mà tự ý ra ngoài khi không cần thiết, dẫn đến tai nạn thương tâm.
Lực lượng cứu hộ đã bàn giao nạn nhân cho địa phương phối hợp với gia đình xử lý.